Lũ trên các sông khác từ Quảng Trị đến Bình Định và khu vực Tây Nguyên đang lên.
Các sông ở Phú Yên, Khánh Hòa đang xuống.
Cảnh báo nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi tại các tỉnh từ Quảng Trị đến Khánh Hòa và khu vực Tây Nguyên.
Tại Đắk Lắk, lực lượng chức năng huyện Mơ Đrắc vẫn đang túc trực tại xã Cư San.
Nơi đang xây dựng lòng hồ thủy lợi Krông Pách Thượng để ứng cứu, hỗ trợ người dân bị cô lập.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 12.
Trong đêm mùng 9 và ngày mùng 10 tháng 11, trên địa bàn huyện Mơ Đrắc có mưa to đến rất to.
Tại khu vực lòng hồ thủy lợi Krông Pách Thượng, nước từ các sông suối đổ dồn về.
Khiến cho mực nước dâng cao từ 3 đến 4 mét.
Nước dâng cao và lên nhanh đã khiến cho gần 500 hộ dân, khoảng 1.000 nhân khẩu của thôn 9 và thôn 11.
Sinh sống dưới lòng hồ có nguy cơ bị ngập lụt.
Trước tình hình trên, ngay trong chiều 10 tháng 11, lực lượng công an huyện.
Ban chỉ huy quân sự huyện Mơ Rắc cùng lực lượng dân quân tự vệ đã có mặt tại đây.
Để hỗ trợ người dân di rời lên vùng an toàn.
Hiện toàn bộ cư dân của thôn 9 và thôn 11 xã Cư San khoảng hơn 1.000 nhân khẩu.
Đã bị cô lập hoàn toàn và vẫn chưa có điện.
Các xe hàng ngày chở lương thực thực phẩm vào nay không vào được.
Dự án hồ chứa nước Krông Pách Thượng được Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phê duyệt đầu tư.
Năm 2009 với số vốn gần 2.900 tỷ đồng.
sau gần mười năm ị ạch tháng mười hai năm hai nghìn mười tám
2018, dự án này đã đội vốn lên 4.400 tỷ đồng.
Do ì ạch giải phóng mặt bằng nên hiện trên diện tích này vẫn còn khoảng 600 hộ dân.
Với hàng ngàn người dân đang sinh sống.
Tại Bình Định, do ảnh hưởng của cơn bão số 12, đêm ngày 10 tháng 11.
Nhiều địa bàn ở thành phố Quy Nhơn đã bị ngập lụt.
Lực lượng công an đã kịp thời cứu nạn cứu hộ và di rời người dân đến nơi an toàn.
Không để xảy ra tai nạn đáng tiếc do mưa lũ.
Mưa lớn và kéo dài gây ngập lụt cục bộ tại một số địa phương.
Tại thành phố Quy Nhơn, nước lũ bất ngờ đổ về khu vực các phường Bùi Thị Xuân.
Trần Quang Diệu và Nhân Phú, nhấn chìm nhiều khu dân cư gây ngập lụt nặng.
Đe dọa đến an toàn tính mạng và sức khỏe của người dân.
Với tinh thần ứng cứu sẵn sàng cứu dân, công an tỉnh đã điều động hàng trăm cán bộ chiến sĩ.
Trong đội xung kích phòng chống bão lũ, huy động tối đa phương tiện lập tức có mặt.
Tại các địa bàn sung yếu để triển khai cứu nạn, cứu hộ, di rời và hỗ trợ người dân.
Thực hiện mệnh lệnh của Giám đốc Công an tỉnh thì các lực lượng trong Công an tỉnh Bình Định.
Đã tổ chức triển khai lực lượng về các vùng sung yếu bị ngập lụt trên địa bàn các phường.
Địa bàn thành phố Quy Nhơn để hỗ trợ đưa những người dân bị mắc kẹt lên các cái khu vực an toàn.
Suốt từ chiều đến khuya ngày 10 tháng 11, với tinh thần khẩn trương, tích cực.
Lực lượng xung kích của lực lượng công an phối hợp chặt chẽ với các ngành, đoàn thể.
Đưa người và phương tiện đến các khu vực bị nước lũ chia cắt.
Nỗ lực cứu nạn cứu hộ, không để một trường hợp nào bị nước lũ đe dọa đến tính mạng, sức khỏe.
Qua đó lực lượng tiếp cận và di rời hàng chục người dân đến nơi an toàn.
Trong đó có những trường hợp là sản phụ mới sinh, người già yếu, bệnh tật và neo đơn.
Trong suốt quá trình triển khai công tác cứu nạn, nhiều cán bộ chiến sĩ ở nhiều mũi công tác.
Đã dầm mình trong nước lũ suốt đêm để cứu người và tài sản.
Thể hiện tinh thần trách nhiệm, tận tụy, nỗ lực vượt qua mọi khó khăn.
Cũng do ảnh hưởng của bão số 12, mưa lớn kéo dài trên địa bàn Quảng Ngãi.
Đã làm cho hàng trăm điểm sạt lở núi đất gây thiệt hại và đe dọa hàng trăm người dân.
Lực lượng công an các huyện vùng cao Quảng Ngãi bám khu vực sạt lở, bảo đảm an toàn cho người dân.
Và tham gia hỗ trợ giúp cho người dân di rời nhà cửa, tài sản ra khỏi khu vực sạt lở.
Rạng sáng ngày 11 tháng 11, trên 2.000 mét khối đất đá từ trên núi Vang Ma Ơn.
Ở xã Ba Giang, huyện miền núi Ba Tơ đã đổ xuống.
Rất may thời điểm trên không có người qua lại.
Vụ sạt lở trên đã làm chia cắt tuyến đường xã Ba Giang thông thương với các xã khác.
Thời tiết đang mưa nên nguy cơ sạt lở núi tiếp tục rình rập.
Xã cũng đã báo cáo với huyện và hiện nay thì đội quản lý trật tự đô thị của huyện là cũng.
Đã báo cáo với Ủy ban nhân dân huyện cũng đang đi kiểm tra và thực hiện để khắc phục.
Để đảm bảo cho cái việc đi lại của bà con nhân dân cũng như là cái lưu thông.
Ngay sau khi xảy ra vụ sạt lở núi, lực lượng công an xã Bà Giang đã bố trí cán bộ.
Ứng trực hai đầu điểm sạt lở núi, không cho người dân qua lại nguy hiểm đến tính mạng.
Một tổ công tác vận động các hộ dân vùng nguy hiểm sạt lở núi đến nơi an toàn.
Trước khi mà điểm sạt lở này xảy ra thì công an xã cũng đã tuyên truyền cho nhân dân.
Về những điểm sạt lở nguy cơ trên địa.
Xã Ba Giang và hạn chế những người dân qua lại.
Sau khi sạt lở thì ban công an xã cũng đã là tổ chức cho lực lượng công an xã chính quy.
Bán chuyên trách đã túc trực hai đầu điểm sạt lở để không cho người dân qua lại.
Để đảm bảo an toàn tính mạng và hướng dẫn tuyên truyền người dân.
Là những điểm sạt lở tiếp theo là để phòng tránh và đưa di dời dân về những điểm nơi an toàn.
2 ngày qua do mưa lớn kéo dài đã xảy ra hàng chục điểm sạt lở núi đất.
Tại huyện Sơn Tây, đặc biệt là vụ sạt lở núi với hàng nghìn mét khối đất đá.
Một số người dân bị sạt lở núi vùi nhưng may mắn được cứu sống.
Lực lượng công an huyện Sơn Tây vừa chốt chặn các điểm sạt lở đảm bảo an toàn cho người dân.
Vừa giúp người dân sinh sống gần điểm sạt lở đến nơi an toàn.
Lực lượng công an các huyện miền núi tỉnh Quảng Ngãi đang tiếp tục bám các điểm nguy cơ sạt lở núi.
Để đảm bảo an toàn tính mạng cho người dân.
Đồng thời vận động.
Đến nơi ở an toàn.
Liên quan đến vụ án cố ý làm lộ bí mật nhà nước và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra trong kỳ thi tuyển công chức năm 2017, 2018 của tỉnh Phú Yên.
Qua điều tra bổ sung, khởi tố bị can và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 8 đối tượng.
Theo đó, 8 bị can bị khởi tố gồm Đặng Thanh Hải, Phó Chánh Văn phòng Thanh tra tỉnh Phú Yên.
Phạm Kỳ Ngân, Chánh Văn phòng Sở Y tế.
Tỉnh Phú Yên, Trần Thanh Sơn, Phó trưởng phòng quản lý bảo vệ rừng, Chi cục Kiểm lâm.
Lê Thị Kim Huê, Phó Chi cục trưởng Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm.
Nguyễn Thông Minh Tuấn, Chánh Văn phòng Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Phú Yên.
Trần Doãn Xuân, Phó Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Phú Yên.
Trần Quốc Vũ, trưởng phòng hành chính quản trị, Văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên.
Lê Công Hướng, trưởng phòng tổng hợp quy hoạch, Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Phú Yên.
Như đã đưa tin, trong kỳ thi tuyển công chức tỉnh Phú Yên được tổ chức vào tháng 11 năm 2000.
Có nhiều ý kiến phản ánh về các hiện tượng tiêu cực trong kỳ thi.
Nên các cơ quan chức năng của tỉnh Phú Yên đã tiến hành điều tra.
Làm rõ những dấu hiệu tiêu cực trong thi tuyển công chức.
Đến nay, cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Phú Yên đã ra quyết định khởi tố 15 bị can.
Công an huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị đang điều tra và phát thông báo.
Truy tìm tung tích một thi thể nữ giới giặt vào bờ biển địa phương.
trước đó vào khoảng mười năm h bốn mươi năm phút ngày ba mươi một tháng mười
Người dân phát hiện một thi thể trôi giạt vào bờ biển thuộc thôn Thử Luật, xã Vĩnh Thái, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị.
Đang trong thời kỳ phân hủy, chưa xác định danh tính.
Qua khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi xác định.
Thi thể là nữ giới, cao 1m57, thể trạng trung bình.
Bên ngoài mặc áo khoác dài tay màu đỏ thẫm.
Bên trong mặc áo dài tay vải sọc caro màu đen xanh trắng vàng.
Quần dài bằng vải xô màu đen.
Hiện công an huyện Vĩnh Linh thông báo ai là thân nhân hoặc biết thông tin về nạn nhân có đặc điểm như trên.
vui lòng liên hệ công an huyện vĩnh linh theo số điện thoại hai trăm ba mươi ba ba nghìn tám trăm hai mươi ba trăm bốn mươi bốn
hoặc đồng chí hồ sĩ hùng qua số điện thoại chín trăm mười bốn một trăm bốn mươi chín một trăm ba mươi ba
Để phối hợp xử lý và làm rõ nguyên nhân sự việc.